Khó khăn, song bằng tấm lòng vì đồng bào, hàng năm lực lượng công an huyện Kỳ Sơn đã cấp đổi được từ 5.500 đến 6.000 chứng minh nhân dân cho bà con.
Riêng những tháng đầu năm 2017 đã cấp đổi được hơn 2.100 trường hợp, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, bảo đảm những quyền lợi thiết yếu cho đồng bào huyện vùng cao biên giới.
Sau mấy ngày đồng loạt ra quân lập lại trật tự đô thị, kiên quyết đòi lại vỉa hè cho người đi bộ.
Mặc dù không ít hộ kinh doanh buôn bán lấn chiếm vỉa hè phản đối rất quyết liệt.
Song chính quyền và các ngành chức năng ở thành phố Bạc Liêu vẫn rất kiên quyết thực hiện, củng cố lòng tin của nhân dân.
Trong thời gian qua, tại nhiều nơi trong tỉnh Bạc Liêu, nhất là trung tâm thành phố Bạc Liêu và các thị trấn ở các huyện, thị xã.
Tình trạng lấn chiếm lòng đường, vỉa hè của nhiều cơ sở kinh doanh, cửa hàng, hộ dân rất phổ biến.
Để lập lại trật tự kỷ cương và văn minh đô thị, chính quyền và các lực lượng chức năng thành phố Bạc Liêu và một số huyện trong tỉnh đã đồng loạt ra quân.
Đồng thời kiên quyết cưỡng chế, xử phạt nghiêm minh những hộ cố tình không chấp hành.
Bên cạnh nhiều hộ dân tự giác khắc phục các vi phạm trật tự lòng đường vỉa hè thì cũng có một số người ra sức chống đối lại lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Để tình trạng này không tái diễn, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục bố trí nhiều chốt để liên tục nhắc nhở và xử lý.
Nhằm ra quân đánh bắt biển xa bờ hiệu quả, đáp ứng đời sống tinh thần của ngư dân và phát huy văn hóa cổ truyền của dân tộc.
Tại xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, ngày 13 tháng 3, ngành thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ đua ghe truyền thống.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu và ra quân đánh bắt hải sản đầu năm 2016.
Sau nghi thức lễ gia quân của đội tàu đánh bắt xa bờ, các ngư dân trong làng tham gia lễ đua ghe truyền thống.
Mỗi đội đua gồm 9 vận động viên vượt qua 3 vòng 6 cháo với tổng chiều dài đường đua gần 5 km.
Lễ hội đua thuyền gắn bó với người dân thôn Đông Hải từ nhiều đời nay và được tổ chức định kỳ hàng năm vào ngày lễ ra quân đánh bắt biển xa bờ.
Việc duy trì lễ hội không những đáp ứng nhu cầu đời sống tinh thần của ngư dân.
Mà còn làm phong phú thêm các loại hình văn hóa cổ truyền của dân tộc nhằm cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Theo Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình, trong thời gian qua.
Trung tâm sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh thành phố Cần Thơ và các đơn vị liên quan 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đã vượt qua khó khăn về kinh phí, đẩy mạnh công tác xã hội hóa để thực hiện tốt chương trình công tác năm 2015.
Trung tâm sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh đã triển khai nhiều kỹ thuật mới, tăng cường tuyên truyền vận động.
Nâng cao ý thức cộng đồng về lợi ích của sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh.
Tự chi trả các dịch vụ sàng lọc chẩn đoán, đồng thời tiếp tục đảm trách đào tạo chuyên môn cho 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Năm qua, tỷ lệ thai phụ tham gia sàng lọc trước sinh đạt hơn 300% so với chỉ tiêu Tổng cục giao.
Hơn 13 trẻ được sàng lọc sơ sinh, chiếm tỷ lệ 1,2%, hơn 25 trẻ sàng lọc tim bẩm sinh và khiếm thính.
Trong thời gian tới, Trung tâm sàng lọc chẩn đoán trước sinh và sơ sinh phối hợp chặt chẽ với Chi cục Dân số.
Và bệnh viện các tỉnh trong vùng tiếp tục nâng cao năng lực chuyên môn, đẩy mạnh xã hội hóa hoạt động chương trình sàng lọc.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hòa đàm vòng 3 về giải quyết khủng hoảng Syria ở Astana.
Trung Quốc cân nhắc thu phí ùn tắc ở các đô thị.
vòng đàm phát triển của trung quốc
Tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng Syria vừa khai mạc tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Với chương trình nghị sự bao gồm rất nhiều cuộc tham vấn song phương và đa phương.
Tuy nhiên, chương trình được dự báo sẽ gặp nhiều khó khăn khi không có sự tham dự của phe đối lập Syri.
Đại diện phái đoàn chính phủ Syri, đại diện thường trực Syri tại Liên Hợp Quốc.
Bashar Jafari đã chỉ trích phe đối lập tẩy chay vòng đàm phán này.
Song tuyên bố phái đoàn chính phủ đến với vòng hòa đàm thứ ba này là để đàm phán với các đồng minh Nga và Iran.
Đồng thời bày tỏ hy vọng vào những kết quả tích cực.
Vòng đàm phán thứ ba này được cho là sẽ diễn ra một cách không mấy suôn sẻ và dễ dàng.
Nhất là khi một số nhóm đối lập, thành viên của Liên minh Quốc gia phe đối lập và lực lượng cách mạng Syria tuyên bố sẽ không tham gia.
Về phần mình, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên tiếp tục đàm phán và không đưa ra điều kiện tiên quyết với nhau.
Theo thông báo, tại Astana, các bên sẽ xem xét vấn đề thành lập nhóm làm việc để trao đổi tù binh và gỡ mìn tại các khu vực nhân đạo.
Phiên họp toàn thể gồm tất cả các bên tham gia đàm phán sẽ diễn ra vào ngày mai, 15 tháng 3.
Truyền thông Mỹ đưa tin, chính quyền nhiều bang tại nước này đang gia tăng sức ép, yêu cầu tòa án liên bang.
Hoãn thi hành lệnh cấm nhập cảnh mới của Tổng thống Donald Trump, vốn dự kiến sẽ có hiệu lực vào ngày 16 tháng 3 tới.
Chính quyền bang Washington với sự ủng hộ của các bang.
California, Maryland, Massachusetts, New York và Oregon đã yêu cầu một thẩm phán tòa án liên bang.
Tại thành phố Seattle ra quyết định ngăn lệnh cấm nhập cảnh mới của Tổng thống Donald Trump có hiệu lực thi hành vào ngày 16 tháng 3 tới.
Trong khi đó, chính quyền tiểu bang Hawaii cũng đã nộp yêu cầu tương tự cho một thẩm phán liên bang khác tại bang Maryland.
Cả hai yêu cầu này dự kiến sẽ được xem xét vào ngày hôm nay.
Lệnh cấm nhập cảnh mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump ký ngày 6 tháng 3.
Tiếp tục giữ nguyên hầu hết các nội dung chính của sắc lệnh.
Gây tranh cãi trước đó được ban hành hôm 27 tháng 1, như tạm cấm người tị nạn nhập cảnh vào Mỹ trong 120 ngày.
Và ngừng cấp thị thực cho du khách đến từ Iran, Libya, Somali, Sudan, Syria và Yemen trong vòng 90 ngày.
Tuy nhiên, sắc lệnh mới không áp đặt những hạn chế nhập cư đối với Iraq.
Một trong 7 quốc gia nằm trong danh sách đen cấm nhập cư của sắc lệnh trước.
Ngoài ra, công dân Syri không còn bị cấm vào Mỹ vô thời hạn như sắc lệnh đầu tiên.
Công dân 6 nước nêu trên nếu có quy chế định cư lâu dài tại Mỹ.
Tức là sở hữu thẻ xanh và những người hiện đang có thị thực hợp lệ không bị ảnh hưởng bởi sắc lệnh mới này.
3.300 du khách Trung Quốc vừa hủy chuyến đến Jeju, hòn.
nhằm phản đối quyết định triển khai thát của mỹ tại seoul
Căng thẳng liên quan đến hệ thống phòng thủ tên lửa.

công ty du lịch hàn quốc đã đặt một bản thân cho trung quốc

Công ty du lịch Hàn Quốc cung cấp dịch vụ cho các du khách trên cho biết họ không được thông báo trước về quyết định này.
Đây cũng là lần đầu tiên Hàn Quốc chứng kiến một lượng lớn du khách từ chối đến đảo Jeju.
Kể từ khi tuyến đường đến điểm du lịch này đi vào hoạt động cuối những năm 1990.
Thực sự chúng tôi cũng không muốn đến đảo Jeju.
Nhưng việc công ty của chúng tôi trước đó đã đặt lịch trình, trong đó có chuyến đi tới đảo Jeju cho mọi người với số lượng lớn.
Tuy vậy, đến phút cuối công ty đã quyết định không đến đảo Jeju nữa và nhân viên chúng tôi thấy rất hài lòng về quyết định đó.
Chúng tôi từ chối xuống xe tại đảo Jeju vì Hàn Quốc cho phép Mỹ triển khai hệ thống THAAD trên đất của họ.
Đó là một mối đe dọa cho Trung Quốc.
Đối với chúng tôi, trên thực tế nó là một hành động gây tổn hại đến người khác mà không mang lại lợi ích gì tốt đẹp.
Vì vậy chúng tôi kiên quyết phản đối điều này.
Chúng tôi phải bày tỏ phản đối bằng hành động cụ thể.
Một quan chức đảo Jeju cho biết nhiều du khách Trung Quốc từ chối đi tàu đến Jeju trong những ngày gần đây.
Nhưng tình trạng hàng nghìn người hủy chuyến để công khai phản đối như thế này là điều bất ngờ.
Trước đó, Bắc Kinh yêu cầu các công ty du lịch nước này ngừng cung cấp tour đến Hàn Quốc từ ngày 8 tháng 3.
Bao gồm các dịch vụ máy bay, khách sạn và tour bằng đường biển.
Giống như nhiều quốc gia đang phát triển, một số thành phố lớn của Trung Quốc đang đối mặt với nạn ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Vấn đề cấp bách của các thành phố này là tìm kiếm giải pháp để khắc phục vấn nạn trên.
Trong đó, phương án thu phí ùn tắc đang được nhà chức trách tập trung nghiên cứu.
với gần hai mươi hai triệu người
Triệu người hiện sinh sống tại thủ đô của Trung Quốc.
Thu phí ủn tắc là một trong những phương án được thực hiện theo kế hoạch hành động làm sạch không khí thành phố Bắc Kinh.
Khi xảy ra ùn tắc giao thông, chính quyền sẽ thu một khoản tiền nhất định đối với những người sử dụng một số đoạn đường nhằm làm giảm ùn tắc giao thông.
Việc đề xuất thu phí ùn tắc có liên quan đến các đặc điểm của Bắc Kinh như mọi hoạt động tập trung ở trung tâm thành phố.
Đi xe ô tô sẽ dễ cơ động, vận chuyển vượt trọng tải ở trên những tuyến đường chính, cường độ sử dụng xe ô tô cao.
Ở trung tâm thành phố, cứ mỗi 1 km vuông có mật độ dân số khoảng 23.000 người.
Trong khi đó ở khu bảo tồn sinh thái thì mỗi một km vuông chỉ có 210 người, cách nhau gần 100 lần.
Có tới 65% người lao động tập trung ở trung tâm thành phố.
Theo thống kê, khi tắc đường ở Bắc Kinh, tốc độ bình quân của mỗi ô tô là 22,6 km một giờ.
Điều này làm cho Bắc Kinh trở thành thành phố tắc nghẽn nhất Trung Quốc.
Chính phủ Thái Lan vừa thông qua kế hoạch cải cách hàng không nhằm mục đích nâng cao vị thế.
Đưa nước này trở thành trung tâm hàng không của khu vực, cũng như thiết lập một trung tâm bảo dưỡng, sửa chữa và đại tu máy bay.
สิ่ ง ที่ ขับ เคลื่อน ภาค การ บินไทยไปข้าง ห น้า คงไม่ใช่เพียง พ ลังจาก เครื่องย นต์ Kế hoạch kêu gọi đầu tư số vốn lên tới 406tỷ bạt, tương đương với 11,56 tỷ đô la trong 10 năm tới.
Nhằm nâng cao năng lực vận chuyển hành khách hàng năm lên 277 triệu lượt so với con số 130 triệu lượt như hiện nay. แต่เป็น พลังจากค วามงดงาม ที่ ถ่ายทอด จากรุ่น สู่ รุ่ น
Bộ Công nghiệp Thái Lan cho biết tư nhân sẽ được phép tham gia đầu tư vào các sân bay thông qua chương trình quan hệ đối tác công tư. เราเพิ่ม พื้นที่ ความ สะดว ก สบาย แต่ไม่ เค ย ลดทอ น แร
Trong khi các công ty nước ngoài có thể tham gia quản lý sân bay và nắm giữ 51% cổ phần của trung tâm bảo dưỡng.
Theo kế hoạch, cả ba sân bay quốc tế chính cùng với 36 sân bay cấp tỉnh đều sẽ được nâng cấp.
Các chuyên gia nhận định Thái Lan có tiềm năng để trở thành trung tâm hàng không của khu vực Đông Nam Á.
Nhờ vào sự liên kết hàng không với 193 chặng bay trên toàn thế giới.
Lượng khách nước ngoài dự kiến sẽ đạt 53 triệu lượt vào năm 2032 so với 30 triệu lượt như hiện nay. คือสายการบินแห่ง ชาติ ที่บินอ ยู่ใต้ ผืนธงไ
Thêm một tập đoàn nữa của Hàn Quốc đang gặp khó khăn.
Tập đoàn cơ khí hàng hải và đóng tàu Daewoo đang vất vả đối mặt với tình trạng các đơn đặt hàng giảm mạnh.
Và có nguy cơ tiếp tục khan hiếm đơn hàng sắp tới.
Tập đoàn này đang phải đẩy mạnh giao bán tài sản không cốt lõi để giải quyết khủng hoảng tài chính của mình.
đại ưu vừa phải ký một bộ tài sản không cốt lõi để giải quyết khủng hoảng tài chính của mình
Ký một biên bản ghi nhớ về việc bán tòa nhà của mình ở Seoul với giá khoảng 30 triệu đô la.
Tập đoàn này cũng đang giao bán một trong các chi nhánh với giá khoảng 15 triệu đô la.
Hai thương vụ này có thể sẽ được hoàn tất trong tháng 4.
Đây là những nỗ lực mới nhất của Daewoo nhằm giải quyết tình trạng tài chính khó khăn hiện nay.
Năm 2016, Daewoo chỉ nhận được đơn đặt hàng đóng tàu trị giá 1,55 tỷ đô la.
Trong khi kế hoạch chuyển giao hai tàu khoan dầu trị giá hơn 800 triệu đô la vào đầu năm đã bị hoãn lại do khó khăn tài chính của khách hàng.
Hậu quả là tập đoàn đã không thể thu hồi 2,6 tỷ đô la tiền mặt.
Bên cạnh đó, việc đầu tư dàn trải cũng khiến tập đoàn này gặp nhiều khó khăn.
Daewoo đã buộc phải bán liên tiếp các tài sản không cốt lõi của mình để giải quyết tình trạng khó khăn tài chính.
Theo kế hoạch, giới chức tài chính Hàn Quốc sẽ quyết định số phận của Daewoo trong tháng 3 này.
Hòa, tỉnh Phú Yên hơn 400 năm lịch sử.
Những ngày qua, di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia, lá phổi xanh giữa lòng thành phố trẻ này xuất hiện nhiều đàn cò trắng và vạc về trú ngụ lên đến hàng nghìn con.
Làm cho người dân không khỏi ngỡ ngàng trước thiên nhiên kỳ thú giữa lòng thành phố.
Đây cũng sẽ là những hình ảnh cuối cùng trong chương trình Thời sự sáng nay.
Trong tiết trời xe lạnh, bỗng dưng nhiều đàn cò, đàn vạc không biết từ đâu.
Bay về núi Nhạn trú ngụ. Chúng như tìm thấy ở đây một ngôi nhà ấm áp, bình yên.
Gia đình nhà cò và kéo về làm tổ, ríu rít cả một góc trời.
Mang lại cho mọi người nhiều cảm giác lạ, như đang được sống trong một thế giới tự nhiên còn đậm nét hoang sơ. Chim á thì nó lạnh, nó gì nó ẩn phía bên này, phía núi bên này, chứ còn phía bên.
Núi Nhẹm kia là không có đậu. Mình thấy là thấy nó đậu đó là đẹp đẽ rồi, coi như mình là tập thể dục mà chiều nào cũng có tập thể dục ở đây. Thấy nó bay gì nó đậu là mình thấy phấn khởi, thấy đẹp, thấy vui vẻ hơn. Nó thường về trú ngụ nhất là về mùa đông hoặc là mùa xuân mà trời tiết lạnh này, giống đông nè.
Núi Nhạn giữa thành phố Tuy Hòa lâu nay hiện hữu trong lòng du khách và người dân địa phương.
Là một không gian đầy ấn tượng với tháp Chăm cổ cao 25 mét và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Nơi để mọi người tìm về chốn thơ mộng, yên bình giữa thành phố ồn ào, náo nhiệt.
Và những ngày này, đây cũng thực sự là chốn bình yên của những đàn cò, đàn vạc về tránh cái gió lạnh của phương Bắc.
Thấy cái không khí nó rất là thanh bình, tức là chứng tỏ rằng cái môi trường, cái môi sinh chúng ta tốt.
Cho nên là các loài chim thú nó trở về. Đó là một cái dấu hiệu là cái việc hủy hoại môi trường không có.
Cho nên là chim cò nó thường về để nó trú ngụ. Điều đó cho thấy rằng cái không khí nó rất là êm ả và thanh bình.
Trước hiện tượng lạ và kỳ thú này, người dân thành phố Tuy Hòa xem đây là điểm lành, niềm hãnh diện.
Bởi họ tâm niệm rằng.
Đất có lành thì chim mới đậu.
Cũng chính vì thế, người dân sinh sống dưới chân núi Nhạn luôn cố giữ để làm sao đây là nơi trú ngụ.
Sinh sôi nảy nở trường tồn của những đàn chim bay về từ muôn phương. Nó về muốn đây mà giữ cho nó yên tĩnh, nó không bao giờ đi thì không bao giờ phá nó, đừng có đụng đậy nó. Chứ có nhiều người cứ muốn lấy súng hơi của nó bắn hay là lấy cây rồi sáng là động.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, cứ chiều xuống, nhiều người dân sống quanh núi Nhạn.
Lại có thói quen đến đây ngắm nhìn đàn chim trở về và họ nhận ra rằng môi trường sống trong lành.
Giữa lòng đô thị đang được hồi sinh, một tài sản vô giá của thiên nhiên ban tặng.